Trong hai ngày 16 và 17 tháng 10, Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Bình Thuận lần thứ 3 năm 2019 đã được tổ chức với sự tham dự của 250 đại biểu, đại diện cho hơn 101.000 người của 34 dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Đến nay, 100% vùng đồng bào dân tộc thiểu số có đường ô tô thảm nhựa thông suốt đến trung tâm xã, được phủ sóng truyền hình phát thanh, 98% số hộ sử dụng điện lưới quốc gia, 88,3% hộ sử dụng nước sạch hợp vệ sinh, 17 trên 17 xã thuần đồng bào dân tộc thiểu số có nhà văn hóa xã, 100% hộ đồng bào dân tộc thiểu số vùng khó khăn, diện hộ nghèo được cấp miễn phí thẻ bảo hiểm y tế.
Đến nay, tại 17 xã thuần đồng bào dân tộc thiểu số đã có 4 xã được công nhận đạt chuẩn xã nông thôn mới.
Trong giai đoạn 2019-2024, Bình Thuận phát huy tối đa nội lực, biến lợi thế tiềm năng thành nguồn lực quan trọng để tự lực vươn lên, phát triển và hội nhập, phấn đấu không để khoảng cách phát triển giữa vùng đồng bào dân tộc thiểu số với các vùng miền khác tiếp tục nới rộng.